Mà khán giả gửi về hộp thư truyền hình nhân dân. Sau khi phát sóng, chúng tôi đề nghị cơ quan chức năng tại nơi ghi hình clip kiểm tra và có phản hồi về Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Mọi thông tin của quý vị khán giả xin gửi về địa chỉ chuyên mục Hộp thư Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
hoặc thông tin nóng qua số điện thoại hai mươi bốn ba nghìn bảy trăm năm mươi sáu bảy trăm năm mươi sáu chín trăm bốn mươi sáu bốn trăm linh một sáu trăm sáu mươi một
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân đã nhận được 16 đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình.
Từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giáo dục và tố cáo sai phạm của cán bộ.
Khán giả Thạch Quang, tỉnh Bạc Liêu, Nguyễn Hồng Phương, tỉnh Đồng Nai, Vũ Thị Tuyết Vân, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Lê Văn Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Có đơn thư về nội chính.
Khán giả Lê Trung Phúc, Vũ Thị Minh Thủy, Đỗ Minh Trâm ở thành phố Hà Nội, Trần Văn Thân ở tỉnh Hà Nam, Đặng Văn Toàn, Đặng Thị Hòe, tỉnh Thái Bình.
Có đơn thư về đất đai xây dựng.
Khán giả Nguyễn Thanh Sang, tỉnh Đồng Tháp, Phan Văn Quang, tỉnh Hải Dương, Phan Ngọc Châu, tỉnh An Giang có đơn thư về lĩnh vực an sinh xã hội.
Trong tuần đã có 5 công văn trả lời của cơ quan chức năng là Thanh tra tỉnh Tuyên Quang, Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Công ty Cổ phần Đầu tư Bất động sản Mỹ Đình, thành phố Hà Nội, Công an huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.